Do ảnh hưởng của cơn bão số 12, nhiều diện tích rừng tự nhiên tại khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, tỉnh Đắk Nông đã bị gãy đổ, bật gốc.
Ở nhiều khu vực, cây rừng bị đổ nằm đè lên nhau với số lượng lớn.
Nếu không có biện pháp xử lý kịp thời thì nguy cơ cháy rừng là rất lớn, nhất là khi mùa khô Tây Nguyên đang cận kề.
Đây là hiện trường cây rừng bị ngã đổ tại khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Cây rừng bị gãy đổ hàng loạt, thậm chí nhiều cây thuộc diện cổ thụ với đường kính lớn cũng bị bật gốc.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 12 vừa rồi gây ra. Thế thì cái này thì chúng tôi cũng đã cho anh em kiểm tra và rà soát và cũng đã có báo cáo cụ thể lên Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng như Chi cục Kiểm lâm và cũng đang chờ ý kiến chỉ đạo của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, hướng chỉ đạo đối với xử lý những cái cây gỗ như đã đổ như thế này. Thế thì để khắc phục những cái hiện tượng, khắc phục cái khó khăn ấy, thì anh em cũng đã dọn dẹp một số các cành ngọn vướng trên những cái tuyến đường. Theo thống kê ban đầu của khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung, đến thời điểm này, ngoài những cây rừng có đường kính nhỏ có hơn 530 cây rừng tự nhiên.
Có đường kính từ 25 đến 50 cm trở lên bị gãy đổ, bật gốc với khối lượng gỗ ước tính hơn 300 mét khối.
Có 3 tiểu khu có cây rừng bị thiệt hại gồm 1628, 1629 và 13.
Trong đó cây rừng bị ngã đổ.
điều nhất là tiểu khu một nghìn ba trăm hai mươi chín
Ngay sau khi phát hiện sự việc, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông đã chỉ đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh phối hợp với khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung.
Có biện pháp bảo vệ hiện trường, tránh việc lợi dụng cây đổ để khai thác rừng, đồng thời tiến hành kiểm đếm, đánh giá mức độ thiệt hại, thống kê toàn bộ diện tích, khối lượng, báo cáo để có biện pháp xử lý.
trong đó cây rừng bị thiệt hại gồm một nghìn sáu trăm hai mươi tám một nghìn sáu trăm hai mươi chín và một nghìn ba trăm hai mươi chín
điều nhất là tiểu khu một nghìn ba trăm hai mươi chín ngay sau khi phát hiện sự việc sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh đắk nông đã chỉ đạo tri cục kiểm lâm tỉnh đắk nông có biện pháp xử lý